Tối ngày 29 tháng 4, tại quảng trường biển Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đã diễn ra lễ hội múa bông trèo cạn và đón nhận bằng công nhận lễ hội cầu ngư là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội cầu ngư được biết đến là một nét đẹp văn hóa của ngư dân các làng trài ven biển.
Lễ hội thường được các ngư dân các làng biển tổ chức vào dịp tháng Giêng nhằm tưởng nhớ ơn đức của cá ông, cá bà, mong cho trời yên biển lặng, mưa thuận gió hòa, tôm dày cá được, làng xã ấm no yên vui, hạnh phúc.
Việc lễ hội cầu ngư Quảng Bình được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia sẽ góp phần thuận lợi trong việc bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, đồng thời tạo tiền đề thuận lợi trong phát triển du lịch Quảng Bình thời gian tới.